Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, thì từ đầu tháng 4 đến tháng 5 năm
Dòng chảy tại các trạm thượng nguồn sông Mekong có mức tương đương trung bình nhiều năm.
Và thấp hơn năm 2016 là từ 5 đến 20%.
Xâm nhập mặn ở sông Cửu Long có xu thế giảm dần nhưng vẫn ở mức cao.
Xâm nhập mặn trên sông Vàm Cỏ, Long An, Cái Lớn, Kiên Giang, vùng bán đảo Cà Mau.
Khả năng sẽ tiếp tục duy trì ở mức cao đến cuối tháng 4, đầu tháng 5 năm 2020, sau sẽ giảm dần.
Trong trường hợp cực đoan thời gian thiếu mưa kéo dài và việc tăng sử dụng nước trên các dòng nhánh.
Và trữ nước tại các đập sẽ làm cho tình trạng hạn hán xâm nhập mặn kéo dài và trầm trọng hơn.
Từ đầu tháng 4 đến nay, khu vực Nam Bộ tiếp tục duy trì tình trạng không mưa.
Ngày nắng nhiều, trưa chiều độ ẩm giảm thấp, nhiệt độ tăng cao, nắng nóng tiếp tục xảy ra ở nhiều nơi.
Trong khi đó ở khu vực Đông Nam Bộ nhiều nơi nhiệt độ 36 đến 37 độ C, dự báo từ ngày mùng 6 đến ngày mùng 10 tháng 4.
Xâm nhập mặn tăng dần và đạt mức cao nhất vào cuối tuần.
Độ mặn cao nhất trong đợt này ở mức tương đương trong thời kỳ từ ngày mười đến ngày 15 tháng 3.
Riêng một số trạm ở Long An, Kiên Giang có độ mặn cao hơn độ mặn cao nhất tháng 3 năm 2000.